Ngày 22 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ khánh thành Bệnh viện Đa khoa tỉnh và gắn biển công trình chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 15, nhiệm kỳ
Dự án được khởi công xây dựng từ năm 2017 tại phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La với tổng diện tích trên 13 ha, quy mô 550 giường.
Các hạng mục bao gồm 6 khối chức năng chính, gồm khoa cấp cứu, khám và điều trị ngoại trú, khu hành chính, kỹ thuật nghiệp vụ, khu điều trị nội trú, khoa truyền nhiễm, khoa y học hạt nhân, khoa dinh dưỡng dịch vụ, khoa kiểm soát nhiễm khuẩn và các hạng mục phụ trợ.
Đây là dự án có quy mô lớn hiện đại, là dự án trọng điểm, đặc biệt quan trọng trong quy hoạch mạng lưới y tế của tỉnh và vùng Tây Bắc.
Dự án hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ đáp ứng nhu cầu ngày càng cao về bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân.